Đêm 15 tháng 11, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phối hợp với Công an thành phố Thuận An khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ án mạng xảy ra tại phường An Thạnh, thành phố Thuận An.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 15 tháng 11, anh Phạm Thanh Duy, chú tại tỉnh An Giang điều khiển xe máy đến ngã tư giao nhau giữa đường D1 và N4, phường An Thạnh, thành phố Thuận An, rồi vào một cửa hàng tạp hóa.
Đúng lúc này thì có một người đàn ông lao đến dùng hung khí đâm vào người anh Duy, khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu. Hiện lực lượng công an đã bắt giữ được hung thủ gây án.